Ổ dịch vừa bùng phát tại Bệnh viện Đa khoa khu vực Nghi Sơn, thị xã Nghi Sơn, Thanh Hóa đã ghi nhận 21 ca nhiễm.
Trong đó các ca bệnh chủ yếu là cán bộ, nhân viên y tế của bệnh viện.
Sáng ngày 3 tháng 11, thông tin từ Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thị xã Nghi Sơn, Thanh Hóa cho biết.
Tính đến 7 giờ cùng ngày, ổ dịch lây nhiễm cộng đồng tại Bệnh viện Đa khoa khu vực Nghi Sơn đã ghi nhận tổng cộng 21 ca bệnh.
Ổ dịch này phát hiện từ ngày 1 tháng 11 khi bệnh viện tổ chức xét nghiệm sàng lọc và phát hiện 6 ca nhiễm.
Trong ngày 1 tháng 11, 21 bệnh nhân được ghi nhận mắc COVID-19, chủ yếu là nhân viên và cán bộ y tế của bệnh viện.
Các bệnh nhân ngụ trên địa bàn 7 xã phường gồm xã Cát Sơn, xã Thanh Sơn, xã Trường Lâm, xã Hải Nhân, xã Định Hải, phường Ninh Hải và phường Hải Hòa.
Tính đến tối ngày 2 tháng 11, thị xã Nghi Sơn đã truy vết được 249 trường hợp F1 và 720 trường hợp F2.
Quan đến ổ dịch Bệnh viện Đa khoa khu vực Nghi Sơn, thời điểm phát hiện ổ dịch, trong Bệnh viện Đa khoa khu vực Nghi Sơn có hơn 400 người.
Bệnh nhân, người nhà bệnh nhân và cán bộ nhân viên y tế bệnh viện.
Trước khi tiến hành phong tỏa bệnh viện ngày 2 tháng 11, để đảm bảo điều kiện giãn cách và khả năng điều trị cho bệnh nhân, thị xã Nghi Sơn đã di chuyển hơn 200 người.
Gồm 89 bệnh nhân mắc các bệnh thông thường đã được điều trị ổn định, không mắc COVID-19, 80 người nhà không mắc COVID-19 và 40 cán bộ, nhân viên y tế ra khỏi bệnh viện.
Hiện trong bệnh viện vẫn còn gần 200 người.
Theo điều tra dịch tễ của cơ quan chức năng, trước khi phát hiện nhiễm bệnh, bệnh nhân thường ngày đi làm và trở về nhà bình thường.
Do vậy, Ủy ban Nhân dân thị xã Nghi Sơn đã phong tỏa tạm thời 5 cụm dân cư ở các phường Hải Hòa, Ninh Hải và các xã Thanh Sơn, Tác Sơn, Trường Lâm là nơi ở của các bệnh nhân.
Ngoài khả năng lây nhiễm ở các địa phương nơi các bệnh nhân cư trú, nhiều đơn vị, trường học trên địa bàn thị xã Nghi Sơn cũng có yếu tố dịch tễ liên quan đến các bệnh nhân.
Do đó, Ủy ban Nhân dân thị xã Nghi Sơn đã quyết định kể từ ngày 3 tháng 11, học sinh các cấp trên địa bàn 7 xã phường nên tạm dừng đến trường cho đến khi có thông báo mới.
Để sẵn sàng với tình huống dịch bệnh tiếp tục lây nhiễm trong cộng đồng và điều trị cho bệnh nhân COVID-19 có khả năng tiếp tục tăng lên.
Ủy ban Nhân dân thị xã Nghi Sơn đã quyết định thành lập và vận hành bệnh viện dã chiến quy mô 50 giường bệnh tại trụ sở trường mầm non cũ của xã Hải Nhân để điều trị cho bệnh nhân COVID-19 không có triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ.
Để phòng chống dịch bệnh lây lan trên diện rộng, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID thị xã Nghi Sơn đã quyết định dừng các hoạt động không thực sự thiết yếu kể từ ngày 3 tháng 11.
Cụ thể, tạm dừng các hoạt động đối với quán bar, các cơ sở kinh doanh karaoke, sông hơi, massage, spa, sóc sắc đẹp, phòng tập gym.
Yoga, bia, cơ sở cung cấp trò chơi điện tử, điểm truy cập internet. Các hoạt động thể thao ngoài trời như bóng đá, bóng chuyền, cầu lông, tennis.
Tạm dừng các lễ hội, sự kiện, hoạt động tập trung từ 30 người trở lên trong cùng một thời điểm, địa điểm.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống thuộc các địa phương dọc tuyến quốc lộ 1A và các địa phương đang có dịch chỉ được bán mang về, mang đi.
Như vậy, ổ dịch tại Bệnh viện Đa khoa khu vực Nghi Sơn là bệnh viện thứ ba ở tỉnh Thanh Hóa bùng phát dịch ngay trong bệnh viện. Trước đó, các bệnh viện.
Khoa Hợp lực, Bệnh viện Phổi Thanh Hóa hiện là bệnh viện điều trị COVID-19 số 1 của tỉnh Thanh Hóa, cũng đã bùng phát dịch bệnh COVID-19.
Sở Y tế Hà Nội cho biết, hôm nay ngày 2 tháng 11, thành phố ghi nhận 62 ca bệnh, trong đó có 12 ca cộng đồng.
Tính từ ngày 24 tháng 10 đến nay, Hà Nội liên tục phát sinh 7 ổ dịch mới với mức độ lây lan nhanh, phức tạp.
Ổ dịch tại thôn Bạch Chữ, xã Tiến Thắng, huyện Mê Linh ghi nhận thêm 16 ca mắc mới.
Là người sống trong khu phong tỏa.
Hoặc F1 của các bệnh nhân dương tính trước đó đã được chuyển đi cách ly tập trung.
Một số bệnh nhân đã xét nghiệm 2 đến 3 lần âm tính, ngày 1 tháng 11 xét nghiệm cho kết quả dương tính.
Đây cũng là một trong hai ổ dịch nóng nhất Hà Nội hiện nay, với tổng số 80 ca dương tính đã được ghi nhận.
Tính từ ngày 27 tháng 10 đến nay.
Ổ dịch tại xã Sài Sơn, thị trấn Quốc Oai ghi nhận thêm tới 18 ca mắc mới.
Đáng chú ý, nhiều ca dương tính là trẻ nhỏ đã được cách ly tại nhà.
Hoặc cha mẹ của các cháu theo vào chăm sóc con tại khu cách ly trong bệnh viện Đức Giang.
Ổ dịch này đã ghi nhận tới 128 ca dương tính tính từ ngày 24 tháng 10.
Trải rộng trên nhiều địa bàn quận, huyện của Hà Nội.
Ổ dịch tại đường Nam Dư, phường Lĩnh Nam, quận Hoàng Mai ghi nhận thêm 5 ca mắc mới.
Nâng tổng số ca dương tính ghi nhận từ ngày 30 tháng 10 lên 31 ca.
Ổ dịch liên quan đến chợ Ninh Hiệp, huyện Gia Lâm ghi nhận 3 ca mắc mới.
Gồm một bệnh nhân nữ 21 tuổi tại xã Dương Hà, huyện Gia Lâm.
Là nhân viên bán hàng online thường xuyên đi lấy đồ tại chợ Ninh Hiệp.
Ngày 30 tháng 10, bệnh nhân xuất hiện triệu chứng ho, rát họng.
Ngày 1 tháng 11 đi khám tại Bệnh viện Tâm Anh.
Tại đây được xét nghiệm test nhanh có kết quả dương tính.
Sau đó bệnh nhân được chuyển sang Bệnh viện Đa khoa Đức Giang.
Xét nghiệm PCR và có kết quả dương tính.
Hai bệnh nhân còn lại một người làm ở công ty VinFast.
Từng đến chợ Ninh Hiệp ngày 30 tháng 10 và một người bán quần áo tại chợ Ninh Hiệp.
Ổ dịch liên quan đến đường Lê Đức Thọ, phường Mỹ Đình, quận Bắc Từ Liêm.
Gồm hai người là F1 cùng khu trọ của bệnh nhân PTH.
Và một bệnh nhân khác làm cùng công trình với bệnh nhân NHT tại số 15 Cửa Bắc.
Ổ dịch tại xã Phú Vinh, huyện Hoài Đức.
Ghi nhận 5 ca mắc mới đều là F1 của bệnh nhân TTBH.
Cùng với ổ dịch liên quan đến salon tóc mẹ ớt trên đường Trần Quang Diệu.
Phương Ô Chợ Dừa, quận Đống Đa, từ ngày 23 tháng 10 đến nay.
Hà Nội đã phát hiện 7 ổ dịch mới, phức tạp với số ca không ngừng gia tăng.
Ngoài ra, hôm nay thành phố ghi nhận 12 ca cộng đồng rải rác trên nhiều quận huyện.
Trong đó có các ca sàng lọc ho sốt gồm bệnh nhân BBT.
Nam 37 tuổi, xã Châu Can, huyện Phú Xuyên, là nhân viên bến bãi Cầu Rẽ.
Thường xuyên tiếp xuất nhập hàng các xe từ nhiều tỉnh thành.
Ngày 30 tháng 10 xuất hiện triệu chứng, ngày 1 tháng 11 xét nghiệm kết quả dương tính.
Bệnh nhân NTMN, nữ 37 tuổi, phường Trần Phú, quận Hoàng Mai.
Có triệu chứng ho mệt mỏi. Ngày.
Tháng 11, bệnh nhân có test nhanh dương tính của bệnh viện Thu Cúc.
Ngày 2 tháng 11 có kết quả xét nghiệm dương tính ở Bệnh viện Phụ sản Hà Nội thực hiện.
Bệnh nhân PTKO, nữ, 26 tuổi, phường Mai Động, quận Hoàng Mai.
Ngày 1 tháng 11, đến khám tại bệnh viện Medatech được test nhanh kết quả dương tính. Ngày.
Hai tháng 11, bệnh nhân có kết quả xét nghiệm dương tính.
Bệnh nhân HTTH, nữ 25 tuổi, phường Tương Mai, quận Hoàng Mai, là mẹ của bệnh nhân PDH.
Trường hợp được sàng lọc ho sốt dương tính ngày 1 tháng 11.
Ngày 1 tháng 11 được lấy mẫu kết quả dương tính với SARS CoV 2.
Sáng ngày 2 tháng 11, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội thông báo.
Tìm người trên địa bàn thành phố có đến mua bán hoặc liên quan đến chợ vải Ninh Hiệp.
Xã Ninh Hiệp, huyện Gia Lâm trong khoảng thời gian từ ngày 20 tháng 10 đến 31 tháng 10.
Thông báo này được phát đi sau khi phát hiện ca dương tính là NTHG, nữ 25 tuổi, xóm 4, xã Ninh Hiệp, huyện Gia Lâm.
Đây là ca cộng đồng được ghi nhận vào ngày 1 tháng 11.
Ủy ban nhân dân xã Ninh Hiệp cũng đã yêu cầu các chợ, trung tâm thương mại, hộ kinh doanh tạm ngừng hoạt động.
Từ ngày 2 tháng 11 để phòng, chống dịch cho đến khi có thông báo mới. Quý vị và các bạn thân mến,
Mới đây, bà Trần Thị Nhị Hà, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội cho biết.
Tình hình dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố hiện vẫn đang trong tầm kiểm soát.
Tuy nhiên, dịch đã có dấu hiệu diễn biến phức tạp hơn so với những ngày trước.
Khi xuất hiện nhiều ổ dịch cộng đồng.
Do nới lỏng các biện pháp phòng chống dịch và thêm những ca F về từ địa phương có dịch.
Chi tiết ra sao? Mời quý vị và các bạn chúng ta cùng theo dõi.
Dự báo trong thời gian tới, trên địa bàn thành phố còn tiếp tục ghi nhận các chuỗi lây nhiễm phức tạp.
Và có nguy cơ rất cao nếu không được quản lý chặt chẽ và có các biện pháp hành chính phù hợp.
Báo cáo của thành phố cho thấy từ ngày 11 tháng 10 đến nay.
Số ca mắc trung bình trong ngày tăng mạnh so với thời gian thực hiện bình thường mới.
Từ ngày 21 tháng 9 đến ngày 10 tháng 10.
Thống kê cho thấy từ 11 tháng 10 đến mùng 1 tháng 11 có 442 ca mắc, trung bình 21 ca một ngày.
Trong đó có 103 ca cộng đồng, 270 ca tại khu cách ly, 48 ca phong tỏa và 21 ca nhập cảnh.
Trước đó ở giai đoạn bình thường mới, trung bình một ngày có 5,7 ca.
Từ ngày 28 tháng 10 đến ngày 1 tháng 11, số ca nhiễm bình quân từ 33 đến 57 ca một ngày.
Hà Nội đã thực hiện giám sát những người về từ các địa phương có dịch.
Cho thấy nhiều trường hợp chưa thực hiện nghiêm túc.
Việc theo dõi sức khỏe, cách ly tại nhà, còn có hiện tượng giao lưu, tiếp xúc nhiều nên đã có những ca lây nhiễm thứ phát.
Hầu hết các ca bệnh đều không có triệu chứng.
Hiện nay thành phố có 6 chùm ca bệnh mới phát sinh trong cộng đồng.
Cụ thể, ổ dịch liên quan salon tóc mẹ ớt Trần Quang Diệu, Đống Đa với 36 ca mắc.
Ổ dịch thị trấn Quốc Oai với 110 ca mắc sau 8 ngày.
Ổ dịch xã Tiến Thắng Mê Linh với 64 ca mắc chỉ sau một tuần.
Ổ dịch Lĩnh Nam sau 3 ngày ghi nhận 16 ca mắc.
Ổ dịch Lê Đức Thọ, Nam Từ Liêm ghi nhận 4 ca.
Mới nhất là ổ dịch An Khánh Hoài Đức cùng lúc phát hiện 8 ca mắc covid mười chín.
Trong số này có những ổ dịch phức tạp như ổ dịch thị trấn Quốc Oai ghi nhận gia tăng ca mắc nhanh trong thời gian ngắn.
Ca mắc giải rác khắp 5 quận huyện của thành phố như Sơn Tây, Thanh Oai, Hà Đông.
Ông Khổng Minh Tuấn, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội cho biết.
Chùm ca bệnh ở thị trấn Quốc Oai, huyện Quốc Oai và chùm ở xã Tiến Thắng, huyện Mê Linh.
Có liên quan đến đám hiếu, đám cưới và liên quan các cơ quan công sở nên lượng người có tiếp xúc với F nhiều.
Đến nay, hai xã thị trấn, xã Tiến Thắng, huyện Mê Linh và thị trấn Quốc Oai, huyện Quốc Oai.
Là hai địa phương ở Hà Nội có dịch ở cấp độ ba.
Trong khi đánh giá cấp độ dịch của thành phố tính đến thời điểm ngày 29 tháng 10.
Theo tiêu chí của quyết định số 4800 của Bộ Y tế thì ở cấp 2.
Cùng với đó, 30 quận huyện thị xã ở cấp độ 2.
bốn mươi năm xã phường đạt cấp độ hai
2, 332 xã phường đạt cấp độ 1.
Trong các ca bệnh phát hiện gần đây, nhiều ca đã tiêm vaccine từ 1 đến 2 mũi.
Đơn cử là ngày 1 tháng 11, có 35 trên 57 ca đã tiêm vaccine từ 1 đến 2 mũi.
Trong đó 20 người đã tiêm hai mũi.
Ngày 31 tháng 10 có 25 trên 49 ca đã tiêm hai mũi.
Trước đó ngày 30 tháng 10, có 20 trên 42 ca đã tiêm đủ hai mũi.
Số người chưa tiêm vaccine.
Chủ yếu do đến tuổi.
tính đến hết ngày ba mươi một tháng mười
Thành phố Hà Nội đã rà soát, quản lý và giám sát sức khỏe 8.566 người về từ các tỉnh miền Nam.
Theo Sở Y tế Hà Nội, tới tối ngày 1 tháng 11, qua xét nghiệm đã phát hiện 50 trường hợp dương tính.
Trong số này, đa số đã tiêm hai mũi vaccine.
Ngoài ra, 24 ca COVID-19 khác liên quan những trường hợp trở về từ các tỉnh miền Nam cũng được phát hiện.
Hà Nội công bố chi tiết phân vùng nguy cơ dịch covid mười chín theo các cấp độ.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa có thông báo về đánh giá cấp độ dịch trong phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn.
Theo đó, thành phố ở cấp độ 2 trong phòng chống dịch covid mười chín.
Cụ thể 30 quận huyện thị xã đạt cấp độ 2, 245 xã phường đạt cấp độ 2, 332 xã phường đạt cấp độ 1.
Có hai xã thị trấn gồm xã Tiến Thắng, huyện Mê Linh và thị trấn Quốc Oai, huyện Quốc Oai đạt cấp độ 3.
Tỷ lệ người từ 18 tuổi trở lên được tiêm ít nhất một liều vaccine.
Phòng covid mười chín trên địa bàn thành phố là 98%, đã đạt tỷ lệ tối thiểu là 70.
Tỷ lệ người từ 65 tuổi trở lên được tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín là 48%, chưa đạt tỷ lệ tối thiểu là 80.
Trong 14 ngày gần đây, trên địa bàn thành phố ghi nhận 84 ca mắc trong cộng đồng, đạt tỷ lệ 1 ca cộng đồng trên 100.000 dân một tuần.
Quận Ba Đình có 11 phường được xác định thuộc cấp độ 2.
Phường Giảng Võ, Ngọc Khánh và Quán Thánh thuộc cấp độ một.
Quận Bắc Từ Liêm có 10 phường được xác định là cấp độ 2, 3.
Phường Tây Tựu, Thụy Phương, Xuân Tảo thuộc cấp độ một.
Quận Cầu Giấy có 6 phường thuộc cấp độ 2.
Hai phường Nghĩa Tân và Dịch Vọng thuộc cấp độ 1.
Quận Đống Đa, toàn bộ các phường của quận đều thuộc cấp độ 2.
Quận Hà Đông có 6 phường.
Biên Giang, Đồng Mai, Nguyễn Trãi, Phú Lãm, Phú Lương, Yết Kiêu thuộc cấp độ 1.
Còn lại thuộc cấp độ hai.
Quận Hai Bà Trưng có hai phường Cầu Dền, Đồng Nhân thuộc cấp độ 1, còn.
Đều thuộc cấp độ hai.
Quận Hoàn Kiếm có 9 phường.
Cửa Đông, Cửa Nam, Hàng Bạc, Hàng Bồ, Hàng Đào, Hàng Gai, Lý Thái Tổ, Trần Hưng Đạo, Tràng Tiền thuộc cấp độ 1.
Còn lại đều thuộc cấp độ hai.
Quận Hoàng Mai có một phường Thanh Trì thuộc cấp độ một.
Còn lại đều thuộc cấp độ hai.
Quận Long Biên có hai phường Sài Đồng và Cự Khối thuộc cấp độ 1.
Còn lại thuộc cấp độ hai.
Quận Nam Từ Liêm có phường Tây Mỗ thuộc cấp độ 1.
Còn lại đều thuộc cấp độ hai.
Quận Tây Hồ có 4 phường Bưởi, Phú Thượng, Thụy Khuê, Yên Phụ thuộc cấp độ 2.
Còn lại là cấp độ một.
Quận Thanh Xuân có phường Kim Giang thuộc cấp độ 1.
Còn lại là cấp độ hai.
Đối với 18 huyện thị xã, huyện Ba Vì có hai xã Cam Thượng, Phong Vân thuộc cấp độ 2.
Còn lại đều là cấp độ một.
Huyện Chương Mỹ có 5 xã phường Đại Yên, Đông Sơn, Phụng Châu, Thủy Xuân Tiên, Xuân Mai thuộc cấp độ 2.
Còn lại được xác định cấp độ một.
Huyện Đan Phượng có các xã thị trấn Phùng, Song Phượng, Tân Hội, Tân Lập, Trung Châu thuộc cấp độ 2.
Còn lại được xác định cấp độ một.
Huyện Đông Anh có 7 xã Bắc Hồng, Cổ Loa, Dục Tú, Liên Hà, Mai Lâm, Tàm Xá, Xuân Canh thuộc cấp độ 1.
Còn lại thuộc cấp độ hai.
Huyện Gia Lâm có 6 xã Bát Tràng, Đa Tốn, Đặng Xá, Đông Dư, Kim Sơn, Yên Viên thuộc cấp độ 2.
Còn lại đều thuộc cấp độ một.
Huyện Hoài Đức có 6 xã thị trấn An Khánh, An Thượng, La Phù.
Sơn Đồng, thị trấn Trôi, Yên Sở thuộc cấp độ hai.
Còn lại đều thuộc cấp độ một.
Huyện Mê Linh có Tiến Thắng thuộc cấp độ 3, Chu Phan, Hoàng Kim, Kim Hoa, Liên Mạc, Thanh Lâm, Tiền Phong thuộc cấp độ 2.
Còn lại thuộc cấp độ một.
Huyện Mỹ Đức có 4 xã An Mỹ Hương Sơn, Mỹ Thành, Phúc Lâm thuộc cấp độ 2.
Còn lại thuộc cấp độ một.
Huyện Phú Xuyên có 5 xã Hoàng Long, Sơn Hà, Văn Hoàng, Vân Từ, Hiệp Thuận thuộc cấp độ 2.
Còn lại đều thuộc cấp độ 1.
Huyện Phúc Thọ có xã Hiệp Thuận thuộc cấp độ 2.
Còn lại thuộc cấp độ một.
Huyện Quốc Oai, thị trấn Quốc Oai thuộc cấp độ ba.
Xã Cấn Hữu, Sài Sơn, Thạch Thán, Tuyết Nghĩa, Phượng Cách thuộc cấp độ 2.
Còn lại thuộc cấp độ một.
Huyện Sóc Sơn có 7 xã Hiền Ninh, Mai Đình, Phú Cường, Phú Minh, Trung Giã, Việt Long, Xuân Thu thuộc cấp độ 2.
Còn lại đều thuộc cấp độ 1.
Thị xã Sơn Tây có 4 phường Lê Lợi, Phú Thịnh, Quang Trung, Sơn Lộc thuộc cấp độ 2.
Còn lại đều thuộc cấp độ 1.
Mới đây nhất, xã Ninh Hiệp, huyện Gia Lâm, sáng mùng 2 tháng 11 ghi nhận 6 người dương tính nCoV liên quan chợ đầu mối Ninh Hiệp.
Chợ Ninh Hiệp chuyên buôn bán sỉ quần áo, vải vóc, phụ kiện giày dép, là một trong những chợ đầu mối lớn nhất miền Bắc.
Trong 6 ca nhiễm mới có 2 người địa phương, 2 người Bắc Ninh, 2 người ở Nam Từ Liêm và xã Dương Hà của huyện Gia Lâm.
Ông Nguyễn Văn Tuấn, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Ninh Hiệp cho biết đã khoanh vùng chợ Ninh Hiệp và các khu vực liên quan để truy vết, lấy mẫu xét nghiệm.
F đã được đưa đi cách ly điều trị.
Xã tạm dừng hoạt động kinh doanh vải, quần áo, hàng may mặc, tạp hóa.
Các cửa hàng ăn uống chỉ được bán mang về.
Bác sĩ Khổng Minh Tuấn, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội, nhận định ổ dịch tương đối phức tạp.
CDC đang gấp rút rà soát tổng thể khu vực này để truy vết lấy mẫu. CDC thông báo khẩn tìm người đã đến.
Từ ngày 20 đến 31 tháng 10, yêu cầu tự cách ly tại nhà hoặc nơi cư trú, liên hệ với trạm y tế, trung tâm y tế trên địa bàn.
Gọi đường dây nóng trạm y tế xã Ninh Hiệp 0983 787 646 hoặc trung tâm y huyện Gia Lâm 024 6261 6435, CDC Hà Nội 0969 082 115 hoặc 0949 396 115 để được hướng dẫn.
Như vậy, địa bàn Hà Nội đã ghi nhận 9 chùm ca nhiễm với 7 ổ dịch hiện hành.
Gồm Phú Vinh, Hoài Đức.
Bạch Chữ, xã Tiến Thắng, Mê Linh, Lĩnh Nam, Hoàng Mai, Sài Sơn, Quốc Oai, Lê Đức Thọ, Mỹ Đình, Nam Từ Liêm, Trần Quang Diệu, Ô Chợ Dừa, Đống Đa, Ninh Hiệp, Gia Lâm.
Số ca nhiễm tăng theo từng ngày kể từ ngày 28 tháng 10, ghi nhận 57 ca nhiễm vào hôm qua.
Bác sĩ Tuấn cho biết Hà Nội chấp nhận số ca nhiễm và ổ dịch tăng lên do đang thực hiện mở cửa, thích ứng an toàn với covid mười chín.
Cứ chỗ nào bùng lên thì khoanh vùng hẹp nhất, nhỏ nhất để dập dịch, bác sĩ Tuấn nói.
Nguy cơ lây nhiễm trên địa bàn Hà Nội rất cao do diễn biến phức tạp từ một số ổ dịch và các tỉnh lân cận như Bắc Ninh, Bắc Giang, Phú Thọ, Hà Nam, Nam Định.
Các biện pháp chống dịch hiện nay gồm tiêm chủng, khai báo y tế, đảm bảo 5K để giảm nguy cơ lây nhiễm.
Phó Giám đốc CDC Hà Nội khuyến cáo người dân hạn chế đến nơi đông người, siêu thị, nhà hàng, bến tàu, bến xe.
Nếu bắt buộc phải đến nơi đông người nên quét mã QR code, khai báo y tế.
Những thông tin về tình hình dịch COVID-19 sẽ luôn được chúng tôi cập nhật liên tục trong các bản tin và tin tức thời sự trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Để cập nhật thông tin và không bỏ lỡ những chương trình hấp dẫn, quý vị đừng quên nhấn like, share và đăng ký kênh.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.